Liên quan đến vụ án cấp bằng giả của Đại học Đông Đô, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đến thời điểm hiện tại.
Bộ vẫn chưa nhận được văn bản kết luận chính thức của cơ quan điều tra Bộ Công an về vụ án này.
Các đơn vị chức năng của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã và đang chủ động phối hợp.
Hợp tác chặt chẽ với Bộ Công an để làm rõ thông tin và bản chất của vụ việc.
Bộ đã yêu cầu các cơ sở đào tạo sau đại học rà soát lại thông tin về đầu vào và đầu ra của các học viên sau đại học.
Để có căn cứ xử lý.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra để xác minh thông tin.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật những trường hợp đã sử dụng bằng giả của trường Đại học Đông Đô.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân liên quan nếu có sai sót và vi phạm.